Chiều ngày 2 tháng 7, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ khởi công dự án đập dâng hạ lưu sông Trà Khúc.
Tham dự lễ khởi công có nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Đây là một trong những công trình có ý nghĩa lớn về kinh tế chính trị của tỉnh Quảng Ngãi.
Và có tổng mức đầu tư gần 1.500 tỷ đồng.
Đập dâng hạ lưu sông Trà Khúc được xây dựng tại hai xã Tịnh An và Nghĩa Dũng của thành phố Quảng Ngãi.
Quy mô cầu và đường giao thông dài 1.400 m, nối bờ Bắc và bờ Nam sông Trà Khúc.
Với tổng mức đầu tư 1.498 tỷ đồng từ nguồn thu ngân sách địa phương.
Nguồn thu vượt ngân sách của tỉnh và các nguồn thu khác.
Dự kiến công trình hoàn thành và đưa vào sử dụng vào năm 2021.
Công trình đập dâng hạ lưu sông Trà Khúc có ý nghĩa chiến lược quan trọng.
Trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ngãi.
Công trình sẽ kết nối hai bờ Bắc Nam sông Trà Khúc, phát triển giao thông đường thủy, đường bộ.
Phát triển đô thị mở rộng thành phố Quảng Ngãi, phục vụ phát triển kinh tế xã hội tỉnh Quảng Ngãi đến năm 2030.